các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vậy cơ quan điều tra sẽ làm những gì tiếp theo để tìm ra nguyên nhân tử vong của nạn nhân?
Và vạch trần bộ mặt của kẻ thù ác.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phần 2 của chương trình. Sau khi danh tính của

và đối tượng hướng đến là đồng nghiệp và học trò của yến
từ những băn khoăn này chỉ huy lực lượng điều tra quyết định mở rộng việc thu thập thông tin liên quan đến nạn nhân và học trò của yến
Lại là điều bất lợi đối với công tác điều tra. Thêm nhiều giờ căng thẳng mệt mỏi đối với những người làm án vì manh mối cứ mở ra rồi nhanh chóng khép lại, khiến cho quá trình điều tra kéo dài. Câu hỏi đặt ra lúc này là cuộc sống của nạn nhân đang êm đềm như vậy thì hàng cớ gì cô lại xuất hiện ở Di Linh và bị sát hại dã man như vậy? Phải chăng còn những uẩn khúc sâu xa nào đó trong cuộc sống của Yến mà cơ quan điều tra chưa thể?
Tài liệu này chứng tỏ trước và trong thời gian nạn nhân Yến mất tích, Kha Giá Viễn có mặt tại Di Linh.
Niềm tin của cơ quan điều tra về việc Hà Giá Viễn có liên quan đến vụ án được củng cố và quyết tâm tìm ra người thanh niên này để làm sáng tỏ vụ việc đã được nhân lên.
Thoại, đối tượng nhờ một người bạn học bán nốt giúp chiếc xe máy được 4 triệu.
Toàn bộ số tiền cướp được từ việc bán các tài sản của nạn nhân, Viễn dùng mua ma túy, trả tiền thuê trọ trong những ngày chạy trốn cơ quan điều tra.
Sau quá trình điều tra thì cơ quan điều tra đã kết luận Hà Gia Viễn phạm vào tội giết người, cướp tài sản và đề nghị Viện sát tỉnh Lâm Đồng truy tố Hà Gia Viễn về hai tội danh là giết người và cướp tài sản.
Với hai tội danh giết người và cướp tài sản, Hà Giá Viễn đã bị tuyên tử hình.